Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đi kiểm tra về cơ sở vật chất tại trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, quận 1.
Và làm việc với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố về công tác chuẩn bị năm học mới.
Năm học 2018-2019, dự kiến toàn thành phố sẽ có 1.677.581 học sinh, tăng 67.234 học sinh so với năm học 2018.
Trong đó, bậc tiểu học tăng nhiều nhất với 26.812 học sinh, mầm non tăng 20.225 học sinh, trung học cơ sở tăng 10.406 học sinh và trung học phổ thông tăng 9.791 học sinh.
Về đội ngũ giáo viên đạt các chuẩn nghề nghiệp có trình độ ngoại ngữ và tin học đảm bảo khả năng ứng dụng thành thạo công nghệ thông tin.
Khi thực hiện công tác giảng dạy và tiếp cận với các tri thức mới.
Giáo viên có hiểu biết xã hội, bản lĩnh chính trị, phẩm chất tốt, tận tâm yêu nghề, mến trẻ là những tấm gương sáng, mẫu mực cho học sinh noi theo. Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân yêu cầu.
Ngành giáo dục đào tạo thành phố trong năm học mới phải chú trọng để nâng cao chất lượng đào tạo.
Đội ngũ giáo viên phải được chuẩn hóa về trình độ, đồng thời không ngừng nỗ lực vươn lên.
Thực hiện có hiệu quả các nội dung của Nghị quyết 29 về đổi mới, căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Ngoài ra, mỗi học sinh có thể chơi ít nhất một môn thể thao, có kỹ năng thực hành xã hội để có thể thích ứng với cuộc sống.
Được phát triển năng lực theo hướng gắn với thực tiễn nghề nghiệp.
Trước đó, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đến thăm trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh với hai cấp học gồm trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Đến nay, trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh tự hào là một trong những ngôi trường tổ chức tốt hoạt động dạy và học.
Có cơ sở vật chất hiện đại đáp ứng nhu cầu giảng dạy chất lượng cao, công tác xã hội hóa phát triển mạnh mẽ.
Sau 14 năm, tổng nguồn thu xã hội hóa của trường khoảng 5 tỷ đồng.